Kiểm tra chiếc xe ô tô do Trần Quốc Cường trú tại thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Lực lượng chức năng đã phát hiện trên xe có 185 thùng giấy có chứa hơn 1.000 chai rượu ngoại nhập lậu.
Không có hóa đơn chứng từ với tổng trị giá ước tính là khoảng 1 tỷ 400 triệu đồng.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Thọ, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại xã Ninh Lai, huyện Sơn Dương, tỉnh Tuyên Quang.
Về tội sản xuất buôn bán hàng cấm.
Có liên quan đến tội vi phạm các quy định về sử dụng đất đai, Công an huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Kạn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Đặng Văn Sánh, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn. Và đối tượng Triệu Văn Lìn, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú.
Tại xã Xuân La, huyện Bắc Nẵm, tỉnh Bắc Cạn.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.